Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày cùng với việc các hồ chứa, nhà máy thủy điện xả lũ.
Đã khiến nhiều xã trên địa bàn các huyện Hương Khê, Vũ Quang và Can Lộc của tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng như một số địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bị ngập lụt, nhiều tuyến đường giao thông trọng yếu bị cô lập.
Ít nhất thì đã có 3 người chết và mất tích do mưa lũ tại Hà Tĩnh.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã đi triển khai công tác ứng phó mưa lũ.
Ứng trực vùng ngập chia cắt giao thông để đảm bảo cho người dân qua lại an toàn.
Tại xã Điền Mỹ, huyện Hương Khê hiện tại bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ.
Những ngày qua, công an xã Điền Mỹ đã phối hợp với lực lượng chủ chốt.
Chủ động bố trí lực lượng tham gia phòng chống mưa lũ.
Giúp đỡ nhân dân triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng mưa lũ trộm cắp tài sản, đảm bảo an toàn trong mùa mưa lũ.
Tại thành phố Quảng Ngãi, một số điểm trên địa bàn huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi và thành phố Quảng Ngãi mưa lớn.
Đã gây ảnh hưởng việc lưu thông của người dân cũng như là phương tiện giao thông.
Với phương châm 4 tại chỗ, lực lượng công an tại cơ sở đã kịp thời tham mưu cho ban phòng chống lụt bão các địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới từng hộ dân cách phòng chống ứng cứu.
Lập kế hoạch có phương án khoanh vùng từng địa bàn khi có bão lũ xảy ra.
Bên cạnh đó, túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn không cho người dân qua đường khi nước lớn.
Cũng như điều tiết hỗ trợ phương tiện giao thông qua lại những khu vực bị ngập úng.
Bộ Công an vừa thành lập trang tin Bộ Công an trên nền tảng mạng xã hội Facebook đã được cấp tích xanh.
Định dạng trên môi trường mạng xã hội.
Trang thông tin Bộ Công an trên nền tảng mạng xã hội là kênh thông tin chính thống của lực lượng công an.
Có chức năng thông tin tuyên truyền về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Quy định thông tin hoạt động của Bộ Công an, cảnh báo các thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Tuyên truyền đấu tranh phản bác với thông tin sai trái, thù địch, xấu độc trên mạng xã hội.
Bạn đọc sẽ được tiếp cận nhanh hơn với nguồn thông tin chính thống của Bộ Công an.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận tỉnh Lạng Sơn vào sáng ngày hôm nay khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Tới trưa nay thì tất cả 10 nạn nhân bị thương.
Trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ tai nạn, lực lượng công an đã đến hiện trường khắc phục hậu quả.
Điều tiết giao thông, lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và tỉnh Lạng Sơn.
Cũng đã đến thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân đang điều trị ở cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Các lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý nghiêm theo quy định.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày, nước lũ dâng cao khiến.
Thân đập Tắt, xã Hòa Hải, huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh bị vỡ.
Cuốn trôi hoàn toàn 30 hectare hoa màu của người dân.
Mưa lũ đã cuốn trôi hai phụ nữ ở xã Hà Linh, huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể một nạn nhân và đang tích cực tìm kiếm tung tích người còn lại.
Như vậy tới thời điểm này, Hà Tĩnh đã có 3 người tử vong và mất tích do mưa lũ.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai phương án bố trí lực lượng.
Hỗ trợ người dân di rời tài sản trong đêm, tham gia phòng chống mưa lũ.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo an toàn trong mùa mưa lũ.
Một nhóm thanh thiếu niên mang theo nhiều loại hung khí tụ tập tại khu vực phường 7.
Thành phố Bạc Liêu đã bị công an thành phố Bạc Liêu phát hiện trong quá trình tuần tra địa bàn.
Lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ nhiều dao tự chế, mũi chĩa, ba xe máy.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai do có mâu thuẫn nên hai nhóm hẹn nhau giải quyết.
Mở rộng điều tra, sáng ngày 31 tháng 10, công an phường 7 tiếp tục mời thêm 4 đối tượng khác lên làm việc.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng Nguyễn Quốc Túy và Nguyễn Thành Trung cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, hai đối tượng đã trộm một chiếc xe tay ga màu xanh.
Không có người trông coi, mang đi bán lấy tiền mua cỏ Mỹ sử dụng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm trên thì còn thực hiện 3 vụ trộm xe máy khác trên địa bàn.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Hữu Lũng.
Tỉnh Lạng Sơn vào khoảng 2 giờ 10 phút sáng ngày hôm nay.
Xe chở khách 16 chỗ đã đâm vào đuôi xe tải sơ mi rơ móc chết máy đang đỗ cùng chiều.
Sau đó va chạm tiếp với xe container đi theo chiều ngược lại làm 5 người tử vong và 10 người bị thương.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 31 tháng 10, xe ô tô chở khách ở tỉnh Quảng Ninh đi lễ về đến km 70 + 830 quốc lộ 1A.
Là đoạn đường dốc cua, do trời tối không có đèn đường, không kịp quan sát.
Nên đã đâm vào phần đuôi bên trái của xe ô tô đầu kéo bị hỏng.
Đang dừng đỗ trên phần đường dành cho xe cơ giới hướng Lạng Sơn, Hà Nội.
Sau đó, xe ô tô chở khách bị văng sang bên trái theo hướng đi.
Cùng lúc đó, xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc đi đến va chạm với xe ô tô chở khách.
Và hậu quả ban đầu chúng tôi xác định là có 4 người tử vong tại chỗ.
Và có 11 người là bị thương được đưa đi điều trị tại bệnh viện.
Sau khi điều trị thì xác định ban đầu cũng đã có một người là tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng công an đã đến hiện trường khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Điều tiết giao thông.
Đến trưa 31 tháng 10, tất cả 10 nạn nhân bị thương của vụ tai nạn.
Đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.
Qua nhận được thông tin hỗ trợ từ đội giao thông Tùng Diễn.
Thì tua trực chúng tôi đã tiếp nhận tất cả 7 trường hợp vào bệnh viện Chi Lăng.
Trong đó một trường hợp nặng tử vong.
Thế còn các trường hợp còn lại hiện tại.
Có ba trường hợp.
Đã xử trí hiện tại nằm tại khoa đã xử trí ổn định.
Thế còn bây giờ còn 3 trường hợp khác nhẹ thì chúng tôi đã cho chụp chiếu.
Không có tổn thương, bệnh nhân cũng xin ra viện.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã test nhanh. Cả.
Ba lái xe đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.
Cục Đường bộ cho biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe 16 chỗ không có dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Để xử lý nghiêm.
Theo quy định, đồng thời hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính có công điện về việc khắc phục hậu quả.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng.
Tập trung tối đa y bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ kịp thời động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Bộ trưởng Bộ Công an chỉ đạo khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, kiểm tra, ra soát tình hình xử phạt vi phạm về tốc độ.
Đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách thông qua dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra việc quản lý.
Vận hành hệ thống thiết bị giám sát hành trình đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách trên toàn quốc.
Mưa lớn kéo dài liên tục trong nhiều ngày cùng với việc các hồ chứa, nhà máy thủy điện xả lũ.
Đã khiến cho nhiều xã trên địa bàn các huyện Hương Khê, Vũ Quang và Can Lộc tỉnh Hà Tĩnh bị ngập lụt.
Nhiều tuyến đường giao thông trọng yếu bị cô lập.
Và đến nay Hà Tĩnh đã có 3 người chết và mất tích do mưa lũ.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai công tác ứng phó mưa lũ tại một số địa bàn trọng điểm.
Tại xã Điển Mỹ, huyện Hương Khê, hiện tại bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ.
Toàn xã có 1.476 hộ, trong đó có 151 hộ bị ngập sâu, 12 hộ bị sạt lở, một hộ sạt lở nặng.
Giáo dân trong xã chiếm 40.
Những ngày qua, Công an xã Điền Mỹ đã phối hợp với các lực lượng triển khai các phương án ứng phó mưa lũ.
Giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ xảy ra.
Do ảnh hưởng của mưa lũ, tại trụ sở công an xã Điền Mỹ, hiện tại mực nước vẫn ở mức cao.
Ngập tầng 1, ảnh hưởng đến công tác và sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp chỉ đạo và động viên tặng quà lực lượng công an xã Điền Mỹ ứng phó mưa lũ.
Giám đốc công an tỉnh yêu cầu lực lượng công an xã khắc phục khó khăn.
Theo dõi tình hình, triển khai phương án, bố trí lực lượng với phương châm 4 tại chỗ.
Trong bất kỳ tình huống nào cũng phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, chủ động bố trí lực lượng tham gia phòng chống mưa lũ.
Giúp đỡ nhân dân, triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng mưa lũ trộm cắp tài sản, đảm bảo an toàn trong mùa mưa lũ.
Thưa quý vị, với vụ việc của nhà xe Thành Bưởi, tinh thần là xử lý nghiêm túc các sai phạm.
Không có vùng cấm, không có lợi ích nhóm hay khuất tất.
Đây là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi tại phiên họp kinh tế xã hội tháng 10.
Do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào chiều ngày 30 tháng 10.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, đối với vụ việc nhà xe Thành Bưởi.
Thành phố đã kiểm tra và xử lý.
Tinh thần của thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo thành phố là xử lý nghiêm túc các sai phạm.
Không có vùng cấm, không có khuất tất hay lợi ích nhóm.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Thanh tra sở đề xuất tước giấy phép kinh doanh tối đa 3 tháng.
Xử phạt 90 triệu đồng đối với công ty Thành Bưởi do vi.
Phạm 8 hành vi.
Trong đó, có hai hành vi áp dụng hình thức xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng.
Giấy phép kinh doanh vận tải từ 1 đến 3 tháng do vi phạm quy định.
Để xảy ra tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hình thức xử phạt tiền và xử phạt bổ sung sẽ có hiệu lực kể từ ngày quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính có hiệu lực thi hành. Sau 5 ngày làm việc kể từ ngày lập biên bản.
Vi phạm hành chính.
Chiều ngày 30 tháng 10, nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh chìm trong biển nước.
Do triều cường dâng cao, hàng loạt xe cộ chết máy, người dân chật vật về nhà vào giờ tan tầm.
Khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất là khu vực quận 7.
Trong đó phía dưới chân cầu Tân Thuận thuộc đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Nước từ kênh Tẻ tràn vào gây ngập sâu khoảng từ 0,3 đến 0,4 mét.
Tương tự, tại một số hẻm đường Huỳnh Tấn Phát, triều cường dâng khá cao.
Đỉnh triều rơi vào giờ tan tầm gây ủng ứ giao thông.
Còn tại trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, triều cường làm ngập nhiều tuyến đường.
Thuộc phường Nguyễn Thái Bình gây ủng tắc giao thông.
Theo báo cáo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, mực nước tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn.
Vượt mức báo động 3, đạt 1,65 m lúc 18 giờ, trạm Nhà Bè đạt 1,7 m lúc 17 giờ.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an huyện Bắc Tân Uyên, Bình Dương đã nhanh chóng điều tra.
Xác minh làm rõ hai vụ cướp tài sản mà các đối tượng.
Nhắm đến là các tài xế xe xảy ra trên địa bàn.
Đây là đối tượng Đoàn Công Minh, sinh năm 2003, ngụ xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Minh bị công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra hành vi cướp tài sản.
Khoảng 23 giờ ngày 15 tháng 10, Minh đến khu vực ngã tư Bình Phước, phường Hiệp Bình Phước.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị ông Tê, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Làm nghề xe ôm chở về xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên với giá 250.000 đồng.
Khi đến đoạn đường cây cao su vắng người qua lại, Minh yêu cầu dừng xe để đi vệ sinh.
Rồi bất ngờ dùng nón bảo hiểm tấn công ông Tê và cướp đi chiếc xe mô tô trị giá khoảng 26 triệu đồng.
Rời khỏi hiện trường, Minh đem bán chiếc xe được 4 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Ngày 19 tháng 10, qua truy xét, Công an huyện Bắc Tân Uyên đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Đoàn Công Minh.
Còn đây là đối tượng Triệu Minh Sang, sinh năm 1900.
Theo điều tra, Sang làm nghề môi giới bất động sản.
Do không có tiền tiêu xài và trả nợ nên Sang đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lợi dụng đoạn đường vắng người qua lại, Sang đã dùng dao khống chế tài xế xe taxi để cướp tiền.
Tài xế xe taxi đã kịp thời tri hô cướp nên Sang không thực hiện được hành vi và cầm dao bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khi mà nhận được tin báo thì trực ban công an thị trấn Tân Bình.
Đã triển khai quân đến hiện trường và đồng thời là báo cho trực ban công an huyện và đội hình sự công an huyện.
Khoảng 30 phút sau thì đội hình sự đã lên cùng với công an thị trấn Tân Bình.
Phối hợp với lực lượng bảo vệ của khu công nghiệp Tân Bình.
Là truy quét đối tượng đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng thì phát hiện đối tượng và tạm giữ đưa về trụ sở.
Thì qua làm việc nhanh thì đối tượng thừa nhận hành vi là dùng dao cướp, ý định là cướp xe taxi.
Làm việc tại.
Cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Khi mà thực hiện những cái cuốc xe này và đặc biệt là về ban đêm thì phải thực sự là chú ý cảnh giác.
Đặc biệt là các đối tượng ngồi phía sau mà có hành vi là không ngồi cùng phía bên phải.
Mà lại cứ ngồi cùng phía sau, trực tiếp sau lưng mình thì rất là nguy hiểm.
Nên là đặc biệt là các tài xế là phải cảnh giác.
Hôm nay tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Xét xử vụ án xảy ra tại Sở Khoa học và Công nghệ tp Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Phan Minh Tân, cựu giám đốc sở từ 4 đến 6 năm tù.
Phan Thu Nga, cựu trưởng phòng quản lý khoa học, 3 năm tù, cho hưởng án treo.
Vũ Thủy Linh, cựu trưởng phòng kế hoạch tài chính 3 đến 5 năm tù.
Khuất Duy Vĩnh Long, cựu trưởng phòng quản lý công nghệ từ 10 đến 12 năm tù.
Nguyễn Quốc Thái, cựu Phó trưởng phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Và Chu Bá Long, cựu cán bộ phòng quản lý công nghệ 2 năm tù cho hưởng án treo.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Viện Kiểm sát, qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa.
Viện kiểm sát xác định ông Tân cùng với các thuộc cấp đã duyệt và cấp tín dụng.
Cho công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng do ông Nguyễn Trọng Vũ.
Kiều Mỹ làm giám đốc, vay tiền khi không đủ điều kiện, gây thiệt hại tài sản nhà nước 22,6 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau khi nhận giải ngân đã không hoàn thành dự án.
Ông Nguyễn Trọng Vũ bỏ trốn, không trả lại các khoản tiền, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tân là chủ mưu, phạm tội với lỗi cố ý.
Không thực hiện đúng các quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Riêng ông Nguyễn Quốc Thái được xác định bệnh nặng, không thể tham gia phiên tòa.
Nên tòa đồng ý với đơn xét xử vắng mặt.
Với ông Khuất Duy Vĩnh Long, Viện Kiểm sát cho rằng trong quá trình Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh giải quyết vụ án.
Ông Long đã bỏ trốn. Viện Kiểm sát cho rằng ông Long có thái độ ngoan cố.
Không chấp hành quy định pháp luật nên cần phải xử lý nghiêm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với các lực lượng vừa tiến hành kiểm tra thực tế tại một kho hàng đông lạnh.
Ở khu vực tổ 15 phường Sông Cầu.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong kho hàng đông lạnh có các mặt hàng gồm các loại thực phẩm.
Thịt cá, gà nguyên con, thịt trâu, chân gà, nem chua, xúc xích, tất cả đều là đồ đông lạnh.
Trong đó một số mặt hàng thực phẩm đã hết thời hạn sử dụng, biến màu ôi thiêu, bốc mùi hôi, có trọng lượng gần 1,5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đông lạnh nói trên là ông Phạm Đức Của.
Trú tại phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, đã không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà nhu cầu hàng hóa phục vụ cho sản xuất tiêu dùng tăng cao.
Kéo theo đó là nhiều loại hàng hóa, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc trà trộn vào thị trường với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Và đây là thời gian mà người tiêu dùng cần phải nâng cao cảnh giác trong mua sắm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế tiêu dùng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ một tài xế xe tải vận chuyển 30.000 sản phẩm gồm bánh kẹo, xúc xích, cánh gà, chân gà, táo đỏ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá đường dây vận chuyển, buôn bán, tàng trữ hàng cấm là pháo nổ với số lượng lớn, khởi tố bắt tạm giam 13 đối tượng.
Từ tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm đối tượng đã vận chuyển tiêu thụ gần 6.000 kg pháo nổ ra các tỉnh lân cận.
Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ buôn hàng lậu, hàng cấm, hàng giả đang diễn ra trên cả nước.
Rất là nhiều tình trạng hàng giả, hàng nhái, là hàng nhái thương hiệu. Đó thì mọi người cũng rất là hoang mang, rất suy nghĩ, không biết đâu là hàng thật hàng giả. Nếu mà những cái hàng giả, hàng nhái như người dân á, thì người ta cũng rất lo sợ, ăn vào thì nó cũng ảnh hưởng sức khỏe. Cuối năm, hàng hóa ngày càng phong phú và tình trạng các mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng giả, hàng nhái được trà trộn, nhập về các cửa hàng ngày càng nhiều.
Tại Hà Nội, chỉ tính riêng tháng 9 vừa qua, Cục Quản lý Thị trường kiểm tra 934 vụ buôn lậu và hàng giả, đã xử lý 822 vụ, xử phạt hành chính 8,62 tỷ đồng.
Chính vì những hậu quả gây ra rất lớn cho nền kinh tế, cần có những biện pháp chế tài xử phạt thật nghiêm minh các đối tượng vi phạm trong lĩnh vực này.
Chúng tôi cũng tổ chức cái công tác tuyên truyền phổ biến để cho về phía người tiêu dùng biết.
Cách nhận thức, phòng tránh.
Chúng tôi cũng tổ chức những cái hình thức như là những cái trưng bày hàng thật, hàng giả để nâng cao cái nhận thức của phía người mua hàng.
Trên thực tế là hàng giả, hàng nhái rất nhiều, đặc biệt là trong cái thời buổi kinh tế khó khăn.
Chính vì vậy thì để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng cũng như đảm bảo quyền lợi của các doanh nghiệp sản xuất hàng hóa.
Để hạn chế thì chúng ta chỉ có một cách, đó là tăng cường khâu kiểm tra, xử lý.
Đối với các hàng hóa lưu thông.
Thứ hai là cần phải nhanh chóng xử lý các nguồn thông tin.
Các nguồn thông tin mà do doanh nghiệp, do người dân, do người tiêu dùng tố giác.
Ngoài việc các lực lượng chức năng siết chặt quản lý hoạt động giao thương mua bán.
Mỗi người tiêu dùng cũng nên thận trọng và cảnh giác với các sản phẩm thương hiệu không đảm bảo chất lượng.
Làm giả, làm nhái nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Đồng thời khi phát hiện hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cần phải tố giác với lực lượng chức năng để kịp thời xử lý.
Thưa quý vị, những năm gần đây với sự bùng nổ của thương mại điện tử và công nghệ số.
Hầu hết các nhà tổ chức các chương trình ca nhạc lớn trong nước đều đã thực hiện việc bán vé qua hình thức trực tuyến.
Thông qua các website hoặc là các ứng dụng.
Việc này thì không chỉ đem đến sự thuận tiện cho đơn vị tổ chức.
Mà còn giúp cho những người hâm mộ mua được vé một cách nhanh.
Tuy nhiên thì việc mua vé các chương trình ca nhạc qua hình thức trực tuyến.
Hoặc là mua bán qua lại vé ở trên mạng thì cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro mà người hâm mộ cần phải hết sức thận trọng.
Ngay từ khi biết thông tin nhóm nhạc Westlife sẽ tổ chức show diễn tại Việt Nam vào tháng 11 này.
Chị Hà Phương Mai đã ngay lập tức tìm hiểu về trang website bán vé chính thức.
Ngay trong ngày đầu tiên mở bán, chị đã nhanh chóng truy cập vào website này để mua vé.
Với mong muốn được tham gia show diễn cùng với thần tượng.
Tuy nhiên, không phải dễ dàng để có thể có được một tấm vé trong tay.
Và sau đấy số người chờ đợi vé là hơn là 60.000. Vì vậy nên rất là khó khăn trong cái việc mua vé và mình cũng đã gặp vấn đề trong cái việc thanh toán, và vì vậy nên là mình đã phải đặt vé khác, còn cái vé đầu tiên của mình thì bị hủy và mình phải đợi hoàn tiền sau 10 ngày. Với các chương trình ca nhạc lớn, nhu cầu của người hâm mộ là không hề nhỏ.
Và không phải ai cũng may mắn như chị Mai có thể mua được vé theo nhu cầu của mình thông qua các kênh chính thống.
Chính vì vậy, trên các mạng xã hội, hàng loạt hội nhóm trao đổi, mua bán vé show diễn đã ngay lập tức xuất hiện và hết sức nhộn nhịp.
Tuy nhiên, việc mua vé qua các kênh này chủ yếu là giao dịch một lần và có không ít rủi ro.
Đặc biệt khi vé hiện nay được bán chủ yếu dưới dạng mã QR. Kẻ xấu có thể sự đưa ra các chương trình, ví dụ đổi vé, ví dụ người dùng đang có vé ở hạng phổ thông thì kẻ xấu tạo ra chương trình là nâng lên hạng VIP.
Thì lúc đấy người dùng gửi cái vé của mình cho kẻ xấu để tiến hành nâng hạng ấy, thì vô tình là cái thông tin vé là cái QR code mà, thì khi kẻ xấu nó nhận được cái thông tin vé đấy thì nó sẽ chặn liên lạc của mình và đồng thời nó cũng sẽ sử dụng cái QR code của mình để bán lại cho người khác.
Còn kiểu lừa đảo tiếp theo cũng có thể đấy là kẻ xấu sẽ tạo ra các vé giả.
Tức là các vé hoặc là các QR code giả mà không có hiệu lực.
Lúc mà người dùng đến cổng thanh toán check in thì sẽ không sử dụng được.
Bên cạnh đó, nếu không cẩn thận.
Nhiều người hâm mộ còn bị các đối tượng lừa đảo bằng thủ đoạn giả mạo, mạo danh.
Ngay sau khi mở bán vé chính thức show diễn của Westlife.
Cục An toàn Thông tin đã xử lý ngăn chặn website giả mạo bán vé với tên miền giao diện.
Khá giống với website đã đăng ký hoạt động.
Chỉ thay đổi một ký tự và nhiều người dùng không chú ý đã nhầm lẫn và sa bẫy.
Kẻ xấu có thể tạo ra các website giả mạo, tức là có hình ảnh tương tự cái đơn vị bán vé đấy.
Và dụ dỗ người dùng.
Click vào website đấy và tin tưởng website đấy là website chính thống và tiến hành mua vé, chuyển tiền.
Thì lúc đấy người dùng sẽ bị chiếm đoạt tiền.
Thứ hai là kẻ xấu có thể giả mạo các đơn vị phát hành bán vé.
Có thể tạo ra các tài khoản Facebook này, các fanpage này dưới tên là các tổ chức bán vé.
Sau đấy lừa người dùng mua vé thông qua các tài khoản và fanpage này.
Việc bán vé qua hình thức trực tuyến đã trở nên phổ biến.
Giúp cho người hâm mộ có thể giảm được không ít chi phí đi lại.
Thời gian xếp hàng chờ đợi cũng như các chi phí tổ chức, phát hành vé của đơn vị tổ chức.
Song, người hâm mộ cũng cần hết sức cẩn trọng.
Theo các chuyên gia, người hâm mộ chỉ nên mua vé tại website chính thống của đơn vị phát hành và bán vé.
Hạn chế các giao dịch ngoài.
Chúng ta cần phải xác minh rất là kỹ.
Bởi vì khi chúng ta mua qua mạng thì đây không phải là một đại lý chính thức.
Cũng không phải là một điểm bán hàng chính thức.
Rõ ràng đây là chúng ta hoàn toàn dựa vào một niềm tin mà do cái nhu cầu khao khát của chúng ta là có chiếc vé đó.
Cho nên là chúng ta thường là liều lĩnh chấp nhận những rủi ro.
Trong trường hợp này thì chúng ta cố gắng là lên kiểm tra.
Kiểm tra đối với nhà cung cấp dịch vụ đó là chiếc vé đó có hợp lệ hay không.
Ngoài ra thì chúng ta nên là thực hiện giao thanh toán.
Có thể là dao thanh toán ở phía sau để mà chúng ta đảm bảo cái mức độ an toàn.
Vì đây là những người giao dịch lần đầu.
Chúng ta thường là không quen biết họ, cho nên chúng ta cần phải thận trọng trong quá trình thanh toán.
Và kiểm tra hàng hóa kỹ để đảm bảo là các cái vé đó không phải là vé giả.
Hoặc là những cái vé đó mà họ không bán cho nhiều người.
Người dùng nên chú ý các dấu hiệu nhận biết website giả mạo thông qua tên website và tên miền.
Thông thường tên các website giả sẽ gần giống với tên các website thật.
Nhưng sẽ có thêm hoặc thiếu một số ký tự.
Tên miền giả thường sử dụng những đuôi là.
nay hãy để lại lời sử dụng trong thiết kế này